Trong các ngày từ ngày 9 đến ngày 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng: Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam PVcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Á, Việt Á Bank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB.
Vụ án này kéo dài từ năm 2018 đến nay, từng được đưa ra xét xử nhưng nhiều lần bị tòa án hoãn phiên tòa và trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Tại vụ án này, bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành, trú tại phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cùng 25 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong số này có tới 17 bị cáo nguyên là lãnh đạo, nhân viên của ba ngân hàng PVcombank, Việt Á Bank và NCB.
Các bị cáo này bị cáo buộc đã lợi dụng các lỗ hổng trong thẩm định tài sản, không thẩm định hồ sơ chặt chẽ.
Nhằm vi phạm các quy định về cho vay, chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của ngân hàng.
Phiên tòa sẽ tiếp tục kéo dài trong 10 ngày tới.
Ngày 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm đối với ba bị cáo gồm Vũ Bảo Trinh.
Quốc tịch Hoa Kỳ, Tô Văn Chí Tâm, chú quận Bình Thạnh và Hoàng Thái Anh, chú quận 10 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, tòa xác định có 45 bị hại là cá nhân và các công ty, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Gồm 4 cá nhân và 13 ngân hàng, công ty tài chính.
Cao ốc La Bonita tại số 215 Nguyễn Gia Trí, phường 25, quận Bình Thạnh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Nam Thị làm chủ đầu tư, Vũ Bảo Trinh làm giám đốc.
Trinh được xác định là chủ.
Mưu chỉ đạo hai đồng phạm ký hợp đồng mua bán căn hộ.
Sàn thương mại cho nhiều người, chiếm đoạt hơn 300 tỷ đồng.
Không những sử dụng thủ đoạn trên, Vũ Bảo Trinh còn đem thế chấp một căn hộ cho nhiều ngân hàng.
Dự kiến vào ngày hôm nay, ngày 15 tháng 3, tòa sẽ tuyên án đối với các bị cáo.
Liên quan đến vụ án hình sự trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Thu nộp ngân sách nhà nước, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Quảng Ninh và Hải Phòng.
Cơ quan điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ của một số cán bộ thuộc Chi cục Thuế huyện Cát Hải.
Thành phố Hải Phòng để cho một số đối tượng trong vụ án thành lập công ty ma chuyên mua bán hóa đơn trái phép.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 13 tháng 3, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, khám xét nơi làm việc, chỗ ở của Nguyễn Đình Phương.
Tri cục trưởng, Đỗ Thanh Hoài, nhân viên Tri cục thuế huyện Cát Hải về hành vi nhận hối lộ.
Quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự.
Trong vụ án hình sự nêu trên, cơ quan điều tra đã khởi tố 7 bị can bao gồm Trương Văn Nam, Trương Xuân Đức.
Nguyễn Thị Ngọc Anh, Đỗ Hữu Ca, Đỗ Thị Mỹ Châu, Lê Văn Định, Vũ Thị Vinh về các tội danh liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin, khi bị lực lượng công an vây bắt thì lao thẳng vào tổ công tác nhằm thoát thân.
Tuy nhiên thì hai đối tượng đã bị công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào trưa ngày 12 tháng 3 tại bản Khổng Lào, xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ, tổ công tác công an huyện Phong Thổ phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Sùng A Sình và Lý A Lâu.
Cùng chú tại huyện Phong Thổ đang điều khiển xe máy mang theo bốn bánh nghi là heroin.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đã rủ nhau mua 4 bánh heroin tại khu vực giáp danh giữa hai huyện Nậm Nhùn và Mường Tè.
Mang về xã Ba Vây Sử, huyện Phong Thổ bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, nhiệt huyết, năng động là nhận xét của cấp ủy chính quyền địa phương và người dân về đại úy Nghiêm Vũ Quỳnh Anh, cán bộ nữ công an xã Vũ An, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Thời gian công tác tại cơ sở thì đồng chí đã thực hiện và vận dụng tốt 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Để tạo được sợi dây kết nối giữa nhân dân với lực lượng công an cơ sở.
Theo đó, dấu ấn về một nữ công an xã tận tụy với công việc, hết lòng phục vụ nhân dân đã được chính quyền và quần chúng nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Viết đơn tình nguyện tăng cường về công tác tại công an xã Vũ An, huyện Kiến Sương, đúng vào thời điểm Bộ Công an bắt đầu triển khai thực hiện dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đại úy trẻ Nghiêm Vũ Quỳnh Anh đã phát huy được tinh thần nhiệt huyết và năng động của.
Tuổi trẻ. Xuống từng hộ gia đình, gặp gỡ, thăm hỏi và đồng thời kết hợp thực hiện nhiệm vụ, Đại úy Quỳnh Anh luôn xác định dù công việc vất vả hay áp lực thì khi tiếp xúc với người dân, nụ cười chính là chìa khóa của sự thành công.
Quỳnh Anh thì là một cán bộ làm việc rất là giỏi, nhanh nhẹn.
Trong công việc thì tiếp dân họ đến giấy tờ, giấy nọ giấy kia về hộ khẩu hay là hộ tịch hay là.
Quỳnh Anh rất nhã nhặn, ai cũng khen.
Bảo được đồng chí nữ công an này giỏi mà đồng chí niềm nở lắm.
Đúng như lời Hồ Chủ tịch nói là đối với dân thì lễ phép, đấy, không có sai một tí nào cả. Đấy.
Mà đối với công việc thì tận tụy.
Qua một quá trình công tác tại địa phương, nhận thấy tình hình an ninh trật tự thực tế tại địa bàn.
Đại úy Quỳnh Anh đã chủ động tham mưu với lãnh đạo chỉ huy nhiều cách làm hay trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đó là xây dựng các mô.
Hình tự quản, tự phòng trong nhân dân.
Trong đó, chị cũng trực tiếp tham gia cùng các đồng nghiệp vào các buổi tuần tra đêm để lại ấn tượng với người dân.
Về hình ảnh một nữ công an xã trẻ trung và đầy quyết liệt trong công việc.
Từ ngày tôi thấy các đồng chí công an chính quy về tại xã làm việc thì tôi thấy một đồng chí Quỳnh Anh này là một đồng chí cán bộ nữ.
Và cũng nhiệt tình với công việc.
Thường xuyên là đi sâu đi sát, bám sát với người dân, rồi cũng tính cách hòa nhã mà rất dịu dàng mà.
Tất cả mọi thứ là chúng tôi coi như là vào làm việc thì đồng chí giải quyết rất nhanh gọn.
Cái khối lượng công việc của công an xã thì trong giai đoạn hiện nay rất là nhiều, cũng tạo ra cho anh em chúng tôi rất là nhiều những cái áp lực.
Tuy nhiên thì tôi suy nghĩ rằng là lực lượng đã đào tạo ra chúng tôi những người chiến sĩ công an có bản lĩnh chính trị.
Có trình độ chuyên môn.
Nên là dù có ở vị trí công tác nào thì chúng tôi cũng sẽ quyết tâm để hoàn thành tốt và dù có khó khăn nào thì chúng tôi sẽ cố gắng vượt qua.
Dù bận rộn nhưng đại úy Quỳnh Anh luôn sắp xếp thời gian hợp lý để đảm bảo giữa công việc và chăm sóc gia đình.
Chị tự tay chuẩn bị bữa ăn cho gia đình, dạy con học, đó chính là khoảng thời gian để chị làm tròn vai trò người vợ, người mẹ.
Những kết quả trong công việc cùng với một gia đình nhỏ êm ấm.
Chính là động lực để Đại úy Nghiêm Vũ Quỳnh Anh tiếp tục nỗ lực phát huy tinh thần vì dân phục vụ.
Đại úy Nghiêm Vũ Quỳnh Anh là một nữ chiến sĩ công an được cấp ủy chính quyền đánh giá rất cao.
Nhất là trong cái giai đoạn thu thập dữ liệu dân cư và cấp phát căn cước công dân gắn chip.
Đồng chí cũng là một nhân tố tiêu biểu để đảm nhiệm cái vai trò tham mưu.
Một người đàn ông không rõ lai lịch ở huyện Ngọc Hồi. Người dân tại khu vực ấp Tắc Thủ, xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau trình báo với cơ quan công an về việc một số trụ sắt có gắn đèn năng lượng mặt trời đã bị kẻ gian trộm mất.
Đây là hệ thống đèn nằm trong dự án xã hội hóa của Ủy ban nhân dân xã Hồ Thị Kỷ nhằm giúp người dân đi lại thuận tiện an toàn vào ban đêm.
Qua quá trình xác minh, lực lượng công an xã Hồ Thị Kỷ mời Thạch Trinh Phú, sinh năm 1986, tạm trú tại phường 9 thành phố Cà Mau về cơ quan để làm việc.
Trước những chứng cứ thu thập được, Phú đã thừa nhận trong lúc đi mua phế liệu, phát hiện đường vắng, Phú đã ra tay thực hiện hành vi trộm cắp 9 trụ đèn năng lượng, định đem bán kiếm tiền tiêu xài thì bị phát hiện.